Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu vừa ra lệnh tạm giữ hình sự.
Đối với Trần Huy Toàn, chú tại xã An Trạch A, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tự giới thiệu mình có khả năng lo lót chạy án cho người đang bị cơ quan cảnh sát điều tra tạm giam.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trần Huy Toàn đã yêu cầu gia đình của người này đưa tiền để Toàn lo thủ tục.
Và với thủ đoạn này, từ cuối tháng 5 năm 2020, Trần Huy Toàn đã nhiều lần nhận tiền của nạn nhân.
Với tổng số tiền gần 550 triệu đồng.
Vào ngày mười tháng mười hai năm 2021, nạn nhân đã đến cơ quan công an để tố giác hành vi lừa đảo của Trần Huy Toàn.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà vừa bị công an tỉnh Bến Tre phối hợp với phòng cảnh sát cơ động.
Và công an huyện Mỏ Cầy Nam triệt xóa.
Vào trưa ngày 11 tháng 12, lực lượng công an bắt quả tang tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Xảy ra tại phần đất vườn ở ấp An Thạnh Đông, xã Thạnh Thới A, huyện Mỏ Cầy Nam.
Khi nhìn thấy lực lượng công an vào hiện trường, các đối tượng liền bỏ chạy.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã nhanh chóng bắt giữ được 12 đối tượng có liên quan cùng với số tiền gần 160 triệu đồng.
Và hiện nay cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra để củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn theo dõi những thông tin về truy nã tội phạm.
Và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin lúc 9 giờ sáng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Một nhóm đối tượng từ Hải Phòng vào Đắk Lắk để hoạt động tín dụng đen cho vay lãi nặng vừa bị công an huyện Madrak tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Nhóm này gồm Bùi Văn Thiện, Phạm Hồng Thái, Đỗ Văn Hợp đều tạm trú ở huyện Madurak.
Nhóm này khai nhận từ tháng 3 năm 2021 là thời điểm bị bắt giữ.
Các đối tượng từ thành phố Hải Phòng vào huyện Madurak để tổ chức hoạt động tín dụng đen cho vay lãi nặng từ 121,7% một năm đến 405,5% một năm.
Cho khoảng 150 người vay tiền với tổng số tiền giao dịch là hơn 4 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đang điều tra vụ án lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản đối với bị can Trần Văn Dũng sinh năm 1996, trú tại thôn Đại Tảo, xã Việt Đoàn, huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Quá trình điều tra xác định Trần Văn Dũng đã dùng thủ đoạn sao chép các tin bài trên mạng xã hội Facebook.
Về các cháu có hoàn cảnh khó khăn, bệnh tật, bị chết thương tâm.
Sau đó đăng tải lên các tài khoản Facebook do Dũng quản lý, kèm số tài khoản ngân hàng, mục đích kêu gọi người dân.
Các nhà hảo tâm, các mạnh thường quân gửi.
Tiền từ thiện vào tài khoản của Dũng để ủng hộ các hoàn cảnh khó khăn này.
Sau đó Dũng đã chiếm đoạt số tiền ủng hộ sử dụng vào mục đích cá nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đề nghị người dân nào đã chuyển tiền cho Trần Văn Dũng.
Thì liên hệ điều tra viên Phan Hồng Vinh, số điện thoại 0984 940 166 để được giải quyết.
Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng vừa xét xử sơ thẩm vụ án tổ chức cho người khác nhập cảnh.
Trái phép đối với bị cáo Dương Quốc Hoàn, sinh năm 1995, trú tại xóm Tổng Mòng.
Thị trấn Trà Lĩnh, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng và La Văn Tăng, sinh năm 1991.
trú tại xã Kiên Lao, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Theo cáo trạng vào khoảng 21 h 30 phút ngày 30 tháng 4, tổ công tác của phòng an ninh đối ngoại.
Công an tỉnh Cao Bằng đang làm nhiệm vụ tại xã Cao Trương, huyện Trùng Khánh phát hiện bắt quả.
Tang Dương Quốc Hoàn điều khiển xe mô tô chở hai người Trung Quốc đến xóm Bản Quang, xã Quốc Toản.
Để cùng với bốn người Trung Quốc khác đã được Hoàn trợ giúp nhập cảnh trái phép trước đó.
Đi sâu vào nội địa Việt Nam. Quá trình điều tra xác định đối tượng Hoàn được một người đàn ông Trung Quốc.
Thuê đón 6 người tại khu vực biên giới xã Quang Hán, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng.
Để đến tỉnh Bắc Ninh với giá 100 nhân dân tệ một người. Cùng ngày, đối tượng La Văn Tăng cũng được.
Một người Việt Nam sống tại Trung Quốc thuê đón nhóm 6 người này tại tỉnh Bắc Ninh và đưa đến.
Thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh với giá 3 triệu đồng. Sau khi biết vụ việc đã bị phát hiện.
Vào ngày 22 tháng 7, đối tượng Tăng đã đến cơ quan an ninh điều tra công an huyện Bắc Giang.
Để đầu thú. Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt 6 năm tù đối với Dương Quốc Hoàn và 5 năm tù.
Đối với La Văn Tăng về tội danh tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Chiều ngày 13 tháng 12, tại một nhà dân ở xóm 6 xã Nghi Phú, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Xảy ra một vụ nổ khiến cho một người đàn ông bị thương nặng.
Thông tin ban đầu vào khoảng 14 giờ chiều cùng.
Ngày, người dân ở xã Nghi Phú, thành phố Vinh nghe một tiếng nổ như bom từ phía căn nhà gia đình.
Một người đàn ông 33 tuổi ở tại xóm 6. Khi người dân chạy sang kiểm tra.
Thì mọi người phát hiện nạn nhân đang nằm dưới nền nhà, người bê bết máu.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu trong tình trạng bị thương và bị bỏng nặng.
Tại hiện trường có rất nhiều giấy vụn và mùi thuốc nổ.
Ngay sau sự việc xảy ra, công an xã thành phố Vinh đã có mặt tại hiện trường.
Để điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Thưa quý vị và các bạn, Điện Biên được ví là một trong những thủ phủ của cây lá ngón.
Và ở huyện vùng cao Mường Nhé, tỉnh Điện Biên, mỗi năm có hàng chục người tử vong vì ăn lá ngón.
Cây lá ngón trở thành nỗi ám ảnh của chính quyền và người dân nơi đây.
Điều đáng nói là cho đến nay dường như vẫn chưa có giải pháp để đẩy lùi tình trạng này.
Mâu thuẫn vợ chồng, anh em.
Yêu nhau nhưng không được gia đình chấp thuận.
Thiếu tiền, túng quẫn.

điều đáng nói là cho đến nay dường như vẫn chưa có giải pháp để đầy lùi tình trạng này
điều đáng nói là cho đến nay dường như vẫn chưa có giải pháp để đầy lùi tình trạng này
Mâu thuẫn là người dân lại tìm tới lá ngón.
Trường hợp của bà Hạng Thị Súa tại xã Mường Tong là một ví dụ điển hình khi đã 5 lần tìm tới cái chết bằng lá ngón.
Chồng hay uống rượu, không làm việc nhà, về lại chửi mắng vợ, nói nhiều lần không nghe nên mỗi lần như vậy buồn, không muốn sống, ăn lá ngón để không phải khổ nữa.
Thế nhưng không phải ai cũng may mắn như trường hợp của bà Hạng Thị Súa, được gia đình đưa đi cứu chữa kịp thời.
Theo thống kê, trong một năm qua, chỉ riêng tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên đã có gần 30 trường hợp tử vong vì loại cây này.
Đa số các trường hợp tự tử đều là người dân tộc Mông ở các bản vùng cao.
Ngón thì lá non thì màu ngọn nó đỏ thế này. Đấy.
Còn lúc già lên thì mình lá nó xanh thế này này.
Còn cái loại này nó nở hoa là màu vàng.
Tác hại của nó thì con người mà ăn vào, nhai vào miệng thì nó sẽ nổi thành bọt.
Tắc khí quản. Cái này là trong 12 tiếng mà.

Người nó sẽ chết. Lá ngón để phá bỏ nó là không hề dễ một tí nào. Nhưng mà để làm sao mà người dân nhận thức được là không ăn lá ngón. Mà nếu mà nhận thức không ăn lá ngón chỉ có bằng cách là người dân phải được học hành.
Rất là no đủ.
Chứ bây giờ đói, không no đủ, không có nhận thức.
Thì rõ ràng là khi gia đình có mâu thuẫn.
Vợ chồng bao thố là chỉ bằng cách là la gói.
Việc nhổ bỏ là điều không thể.
Thế nhưng loài cây này chỉ có hại khi người dân không coi trọng mạng sống của mình.
Chắc chắn cán bộ, chính quyền nơi đây sẽ còn mất rất nhiều thời gian, công sức.
Để có thể xóa bỏ vấn nạn này.
Thưa quý vị, vào khoảng 16 giờ chiều ngày hôm qua, ngày 13 tháng 12.
Thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang, người dân phát hiện một chiếc xe ô tô.
Di chuyển trên đường với tốc độ cao kéo theo một chiếc xe máy dưới gầm đang bốc cháy.
Khiến cho nhiều người hoảng loạn.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng thời gian trên, người dân phát hiện chiếc xe ô tô.
7 chỗ biển kiểm soát 61A 98106 do một người đàn ông điều khiển di chuyển.
Với tốc độ cao trên đường Nguyễn Trung Trực, hướng từ thành phố Rạch Giá đi Rạch Sỏi.
và kéo lê một chiếc xe máy đang bốc cháy.
Nhiều người đuổi theo một đoạn, chiếc xe máy bị rớt lại bên vệ đường.
Cháy một phần và vỡ nát.
Ô tô tiếp tục di chuyển với tốc độ cao trên đường Ngô Thời Nhiệm đến khu vực xã Thành Lộc, huyện Châu Thành.
Do đường hẹp mới dừng lại.
Tại hiện trường, chiếc xe ô tô 7 chỗ có ba người lớn và một trẻ em trên xe.
Chiếc xe bị đập vỡ nát phần kính sau, đèn hậu và trầy xước xung quanh xe.
Người đàn ông điều khiển xe ô tô ngụ tỉnh Bình Dương cho biết.
Di chuyển từ khu vực cổng kênh Khục, phường Rạch Sỏi, thành phố Rạch Giá.
Thì bất ngờ bị một nhóm người rượt đuổi tấn công.
Do hoảng loạn nên người này đã đạp ga bỏ chạy và va chạm với xe máy đang chặn trước đầu xe.
Lo sợ bị tấn công nên tài xế đã kéo lê chiếc xe máy trên đường và chạy đến khu vực trên.
Ngành chức năng tỉnh Kiên Giang đã nhanh chóng có mặt bảo vệ hiện trường, xác minh làm rõ vụ việc.
Công an thành phố Mỹ Tho cho biết qua phối hợp với phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Tiền Giang vừa bắt quả tang một đối tượng chở hàng hóa có giá trị hàng trăm triệu đồng.
Nhưng không có hóa đơn chứng từ lưu thông trên tuyến quốc lộ 1 đoạn thuộc ấp Phước Hòa, xã Phước Thạnh, thành phố Mỹ Tho.
Đối tượng bị bắt giữ là Danh Lan, sinh năm 1983, cư trú xã Minh Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Theo đó, khi Lan đang điều khiển xe ô tô tải biển kiểm soát 51C 73914 lưu thông trên tuyến quốc lộ 1.
Đoạn thuộc ấp Phước Hòa, xã Phước Thạnh, thành phố Mỹ Tho thì bị lực lượng công an yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện trên xe chở nhiều hàng hóa như loa, âm ly, đầu đĩa DVD, CPU máy tính.
Mỹ phẩm, đồng hồ các loại, thiết bị nóng lạnh, máy điều hòa nhiệt độ các loại.
Số hàng hóa trên đều đã qua sử dụng, có tổng giá trị khoảng 300 triệu đồng.
Qua làm việc với lực lượng công an, đối tượng Lan đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Công an thành phố Mỹ Tho lập biên bản tạm giữ số hàng hóa vi phạm và tiếp tục thống kê điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai cho biết vừa triệt phá một tụ điểm đánh bạc trái phép dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Trước đó, bằng các biện pháp nghiệp vụ, khoảng 12 h 30 phút ngày 12 tháng 12, Công an huyện Xuân Lộc đã chỉ đạo các đội nghiệp vụ.
Triển khai lực lượng vây bắt quả tang 9 đối tượng đang đánh bạc trái phép dưới hình thức đá gà thắng thua bằng tiền.
Tại khu vực vườn điều ấp Trung Sơn, xã Xuân Trường.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 9 điện thoại di động, 9 con gà đá, 12 cuộn băng keo dùng để băng cựa gà.
Một cái cân loại 5 kg, một cựa bằng sắt, 29 xe mô tô các loại và số tiền 23,9 triệu đồng.
Sau khi được vận động, ngoài 9 đối tượng bị bắt quả tang, khoảng 15 giờ cùng ngày, hai đối tượng bỏ trốn đã ra đầu thú.
Hiện công an huyện Xuân Lộc đang củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật và tiếp tục truy bắt các đối tượng còn lại.
Sau thời gian tích cực điều tra, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã kết luận điều tra.
Đồng thời chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố bị can Lê Quang Long, 31 tuổi.
Trú tại tỉnh Đồng Nai về tội tàn trữ trái phép chất ma túy.
Theo kết luận điều tra, tối ngày 29 tháng 8, tổ tuần tra kiểm soát công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Công an huyện Nhân Trạch, Đồng Nai tuần tra trên địa bàn, khi đến tuyến đường 6B khu công nghiệp 1.
Tổ tuần tra bắt quả tang Long đang tàng trữ một gói ma túy tổng hợp có trọng lượng hơn 0,31 gram.
Qua đấu tranh, Long khai nhận bản thân nghiện ma túy, gói ma túy trên được một đối tượng chưa rõ lai lịch cho để sử dụng.
Được biết, bị can Lê Quang Long là đối tượng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản và đã từng bị đưa đi cai nghiện bắt buộc 2 năm.
Tuyệt đối không để tình trạng người dân không có phương tiện về quê ăn Tết.
Và đây là chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ trong công điện vừa ban hành yêu cầu các bộ ngành địa phương đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán và lễ hội xuân 2022.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, các bộ ngành, các tổ chức chính trị xã hội và Ủy ban Nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương căn cứ chức năng, nhiệm vụ, chỉ đạo và tổ chức thực hiện các nhiệm vụ, giải pháp.
Tập trung tuyên truyền phổ biến quy định pháp luật, hướng dẫn kỹ năng về đảm bảo trật tự an toàn giao thông và phòng chống dịch COVID-19 khi tham gia giao thông cho người dân.
Trọng tâm tuyên truyền người dân thực hiện đã uống rượu bia không lái xe, không phóng nhanh vượt ẩu, tuân thủ nguyên tắc 5K, nhất là luôn đeo khẩu trang khi tham gia giao thông.
Từ ngày 15 tháng 12 năm 2021 đến ngày 14 tháng 2 năm 2022, tổ chức đợt cao điểm tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm quy định pháp luật.
Về trật tự an toàn giao thông, bảo đảm tuân thủ tuyệt đối các quy định phòng chống dịch COVID-19 đối với lực lượng thực thi nhiệm vụ và người dân.
Trong đó tập trung kiểm tra, phát hiện và xử lý các hành vi như vi phạm nồng độ cồn, sử dụng ma túy, chở quá tải trọng.
Có phương án tổ chức vận tải hành khách phù hợp, đảm bảo an toàn giao thông và phòng chống dịch COVID-19, giảm thiểu tình trạng chậm hủy chuyến.
Tuyệt đối không để tình trạng hành khách không có phương tiện về quê trong dịp Tết, xử lý nghiêm tổ chức cá nhân có hành vi tăng giá vé trái quy định.
Có phương án ứng phó kịp thời hiệu quả khi phát sinh tình huống có người nhiễm COVID-19 tại các đầu mối giao thông và trên phương tiện vận tải công cộng.
Thưa quý vị, lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, một số đối tượng xấu đã ra tay thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Ảnh hưởng xấu tới tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Với quyết tâm của mình, lực lượng công an tỉnh Bạc Liêu đã triển khai nhiều biện pháp vừa phòng chống dịch, vừa đấu tranh có hiệu quả với các đối tượng này.
Đem lại sự an tâm rất lớn cho người dân, ghi nhận của nhóm phóng viên tại huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Đối tượng Ngô Văn Bình, trú tại thị xã Giá Rai, Trương Tấn Sang, chú thành phố Bạc Liêu, Tô Thanh Nhơn, chú huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Cả ba cùng là công nhân của một công ty thủy sản trên địa bàn xã Long Điền, huyện Đông Hải.
Lợi dụng sự tin tưởng của chủ công ty khi giao nhiệm vụ bảo vệ cho công ty, ba đối tượng này đã bàn bạc thống nhất để trộm cắp tôm của công ty.
Ngô Văn Bình đã liên hệ với Trần Văn Nhớ ở huyện Đông Hải để thu mua số tôm trộm được.
Để thực hiện hành vi trộm cắp, bọn chúng đã cắt cầu giao điện của công ty, vô hiệu hóa camera an ninh.
Khi nhớ đến công ty, bọn chúng mở cửa và lấy trộm tôm giao cho Bình.
Với thủ đoạn này, Bình, Sang và Nhơn đã lấy trộm của công ty hơn 500 kg.
Kg tôm nguyên liệu. Lấy năm vỏ vô công ty là ba thằng ba người.
Đồng ý hết. Là sơ xúc mỗi bô một miếng. Khi mới bán xong là nhớ đưa cho 15 triệu là chia xe với nhân là 4,3 triệu.
Còn đây là đối tượng Nguyễn Thái Bình, chú huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Để có tiền tiêu xài cá nhân, Bình đã sử dụng các trang mạng xã hội như Facebook, Zalo tham gia vào các nhóm để tìm bạn.
Sau khi làm quen, Nguyễn Thái Bình sẽ hẹn bạn.
Đến nhà nghỉ rồi lợi dụng lúc nạn nhân ngủ quên, Bình chiếm đoạt tài sản của nạn nhân rồi tẩu thoát.
Với thủ đoạn này, nhiều nạn nhân đã sập bẫy.
Người dân và các doanh nghiệp thì phải nâng cao ý thức cảnh giác, tự phòng, tự quản, tự bảo vệ tài sản của mình.
Thí dụ như là phải tăng cường các cái biện pháp như gắn camera an ninh, rồi gia cố các cái hệ thống cửa.
Rồi trước khi đi ngủ thì phải kiểm tra lại tài sản.
Đặc biệt là những cái vật dụng dễ bị trộm như là xe Honda các loại thì mình phải đưa trong nhà cất giữ cẩn thận.
Trong thời gian dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp như hiện nay.
Các đối tượng xấu sẽ lợi dụng mọi sự sơ hở của người dân để thực hiện các hành vi phạm tội.
Chính vì thế, ngoài sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an.
Hơn ai hết, mỗi người dân cần nâng cao ý thức tự bảo vệ tài sản của bản thân.
Tránh để các đối tượng xấu lợi dụng.
Hoạt động phạm tội.
Lập nhiều dây hụi, mạo danh hụi viên để hốt và bán nhiều phần hụi.
Không nhằm chiếm đoạt hơn 500 triệu đồng.
Một đối tượng ngụ tại xã Vĩnh Mỹ A, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu thi hành quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, năm 2009.
Đối tượng Huỳnh Minh Dũng, chú huyện Hòa Bình.
Tỉnh Bạc Liêu đứng ra làm chủ nhiều dây hụi, thu hút đông đảo hụi viên tại địa phương tham gia.
Đến khoảng tháng 5 năm 2021, nhiều dây hụi mà Huỳnh Minh Dũng làm chủ bị vỡ hụi.
Nhưng Dũng đã không thông báo đến các hụi viên mà tiếp tục lập thêm 5 dây hụi mới.
Rồi mạo danh hụi viên hốt và bán nhiều phần hụi khống nhằm chiếm đoạt số tiền hơn 500 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với Huỳnh Minh Dũng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị, với tình hình dịch bệnh COVID-19, nhiều đối tượng xấu lập những trang web đánh bóng những dự án bất động sản.
Tạo những tin nhắn giao bán giá rẻ để đánh lừa khách hàng.
Hầu hết những tin nhắn, những trang web giao bán đều là những dự án ma, dự án không có đầy đủ hồ sơ pháp lý.
Chủ đầu tư thiếu năng lực trong xây dựng và thi công.
Do đó, để tránh rủi ro, mỗi khách hàng khi xuống tiền mua bất cứ một dự án nào thì hãy thận trọng trong giao dịch.
Tránh chạy theo cơn sốt nhà đất để rồi tiền mất tật mang.
Giống như nhiều khách hàng khác, mỗi ngày chị Nguyễn Thị Quỳnh Mai, Hà Nội cũng nhận được rất nhiều những cuộc gọi.
Những tin nhắn chào mời mua bán những dự án bất động sản giá rẻ.
Theo như chị Mai, trong số tất cả những dự án được chào mời, có khá nhiều những dự án mà chị thậm chí chưa nghe đến tên chủ đầu tư.
Và khi tìm hiểu trên mạng.
Là dự án ma và có những dự án nó còn chưa khởi công xây dựng. Có những rất nhiều cái giải pháp, phương pháp để các những người sale bán hàng họ sử dụng tiếp cận với khách hàng.
Trong đó có cái giải pháp telesale, tức là gọi điện thoại đến khách hàng, tin nhắn gửi đến khách hàng.
Tránh những cái việc mà chúng ta lợi dụng những cái phương pháp, những cái giải pháp đó để chúng ta lừa dối.
Chúng ta đưa những cái thông tin không phù hợp, không đúng để khách hàng có thể là sập bẫy.
Theo báo cáo của Hiệp hội Bất động sản Việt Nam, số lượng tin giao bán nhà đất trên thị trường tăng mạnh.
Ngay sau khi dịch Covid-19 cơ bản được kiểm soát.
Cụ thể, lượng tiên giao bán tháng 10 năm 2021 tăng cao so với tháng 9 năm 2021, đạt mức 135.
Tuy nhiên, bên cạnh những trang giao bán uy tín thì cũng có nhiều trang web giao bán lừa đảo.
Nhằm đánh vào tâm lý của khách hàng muốn mua nhà đẹp, giá rẻ.
Do đó, mỗi khách hàng hãy là những người tiêu dùng thông thái trước những chiêu trò của những đối tượng xấu.
Chúng tôi khuyến cáo khách hàng là cần đối với việc đầu tư bất động sản tham khảo, xem xét các cái thông tin.
Nghe thông qua điện thoại thì chỉ để mang tính tham khảo để chúng ta có hiểu biết thêm.
Và khi chúng ta có nhu cầu thực sự thì cần phải tìm đến các cái đơn vị chủ đầu tư.
Thực sự tìm đến với các cái đơn vị tư vấn, các sàn giao dịch uy tín có thương hiệu để chúng ta có thể là trông cậy, đề xuất với họ để tư vấn.
Và giới thiệu cũng như là đảm bảo những cái tính pháp lý trong cái quá trình giao dịch cũng như là mua bán các cái bất động sản, nó phải đảm bảo các quy định của pháp luật.
Có thể thấy sau dịch, lượng tin giao bán nhà trung cư phân khúc bình dân tăng cao đột biến.
Cho thấy thị trường bất động sản tại Hà Nội đã khởi sắc trở lại.
Điều này sẽ thúc đẩy mạnh mẽ các chính sách của nhà nước, hỗ trợ đầu tư phát triển nhà ở được thực thi mạnh mẽ hơn.
Tuy nhiên, trong bối cảnh bên bán tìm mọi cách để gia tăng tỷ lệ giao dịch.
Bên mua lại càng thận trọng tìm hiểu kỹ sản phẩm bất động sản giao bán.
Nhằm tránh chạy theo suất ảo, góp phần đẩy giá nhà đất tăng lên và sập bẫy mua phải những dự án ma, dự án không đầy đủ hồ sơ pháp lý.